Va quẹt với xe container chạy cùng chiều, sau đó lao xuống phần đường ngược chiều va chạm với xe tải. Vụ tai nạn khiến ba mẹ con ngồi ở hàng ghế sau tử vong, ông Kiều và người cháu trai ngồi phía trước sống sót. Hiện vụ tai nạn nghiêm trọng trên cao tốc Cam Lộ La Sơn vẫn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Xin cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.